Ít nhất 2 người chết và 13 người bị thương, hàng nghìn hộ gia đình mất nhà cửa sau vụ hỏa hoạn ở khu ổ chuột Damunagar, thành phố Mumbai, Ấn Độ. Đám cháy bắt nguồn từ một nhà kho trong khu ổ chuột Namunagar, quận Kandivali của thành phố Mumbai vào khoảng 12 giờ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé